Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Vi phạm quy định về hoạt động đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại CDC Hà Nội.
Đồng thời, lực lượng chức năng đã ra lệnh bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Giám đốc CDC Hà Nội Trương Quang Việt và một kế toán trưởng của CDC Hà Nội.
Ông Việt bị bắt vì những sai phạm khi còn là phó giám đốc CDC Hà Nội.
Do liên quan trong hoạt động đấu thầu với Việt Á.
Theo điều tra, ông Việt cùng cấp dưới đã tạo điều kiện cho Việt Á trúng thầu kit xét nghiệm.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước số tiền hơn 9 tỷ đồng.
Sau đó công ty Việt Á đã chuyển lại cho kế toán trưởng của CDC Hà Nội.
Số tiền ngoài hợp đồng hơn 1 tỷ đồng.
Ngoài ra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội đã khởi tố hai cán bộ.
Bệnh viện Đa khoa Hà Đông và 4 cán bộ Bệnh viện Đa khoa Ba Vì.
Do sai phạm liên quan việc mua kit xét nghiệm của công ty Việt Á.
Hôm nay, Tòa Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Và tuyên phạt Nguyễn Thị Mỹ Nhung 15 năm tù.
Nguyễn Thị Mỹ Hoa là em ruột của Nhung 9 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức, đồng thời buộc bị cáo Nhung.
Hoàn trả số tiền hơn 4 tỷ đồng cho bị hại.
Theo cáo trạng, vào tháng 4 năm 2019, Nhung thuê làm giả hai giấy chứng nhận.
Quyền sử dụng đất đứng tên Nhung với tổng diện tích trên 2.900 m hai.
Có địa chỉ tại ấp Ông Lang, xã Cửa Dương, huyện Phú Quốc, nay là thành phố Phú Quốc.
Sau đó Nhung mang hai giấy tờ đất giả này đi thế chấp vay của bà Phan Thị Tuyết 4,2 tỷ đồng.
Ngoài ra, Nhung còn đồng phạm với Hoa làm giả một giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Có diện tích gần 600 m hai rồi mang đi thế chấp vay của bà Tuyết 1 tỷ đồng.
Đến cuối tháng 5 năm 2020, bà Tuyết phát hiện ba giấy chứng nhận quyền sử dụng đất trên là giả.
Nên tố giác hành vi lừa đảo của Nhung và Hoa đến cơ quan công an.
Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Vẫn đang phối hợp cùng công an phường Long Thạnh Mỹ điều tra truy xét nhóm thanh niên.
Cầm hung khí lao vào quán ăn trên đường Hoàng Hữu Nam chém tới tấp khiến nhiều người bị thương.
Vào khoảng 21 h 50 phút ngày 9 tháng 6, nhiều người đang ăn tại quán ốc trên đường Hoàng Hữu Nam.
Phường Long Thạnh Mỹ thì xuất hiện một nhóm thanh niên cầm nhiều hung khí đi trên xe máy.
Xông thẳng vào quán. Lúc này có hai thanh niên là khách của quán không kịp bỏ chạy.
Đã bị nhóm này chém tới tấp nằm bất động. Sau đó, nhóm đối tượng tiếp tục ném bom xăng vào quán.
Rồi mới rời đi.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế cho biết đã bắt tạm giam đối với Nguyễn Trường Hải.
Trú tại phường Gia Hội và Hoàng Thiện Trung, trú tại phường Phú Hậu có hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó vào khoảng 3 giờ sáng ngày 25 tháng 5 năm 2022, Trung điều khiển xe mô tô chở Hải.
Đi ngang qua nhà số 4 đường Cao Xuân Dục, phường Vĩ Dạ, thành phố Huế và phát hiện nhà này không khóa cửa.
Tại đây, Trung đứng ngoài cảnh giới, Hải đột nhập vào nhà lấy trộm một điện thoại iPhone 12 Pro Max.
Một sợi dây chuyền vàng, hai nhẫn vàng, hai vòng vàng, một đồng hồ Apple Watch.
năm triệu đồng tiền mặt và một số tài sản khác.
Có đến 5 tiền án về tội trộm cắp tài sản và đánh bạc.
Nguyễn Văn Đắc, chú tại huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông khởi tố bắt tạm giam về hành vi trộm cắp tài sản.
Nguyễn Đức Thắng cũng bị khởi tố, bắt tạm giam về tội danh trên.
Thông tin ban đầu, khoảng 4 giờ 30 phút ngày 19 tháng 5, phát hiện chiếc ô tô tải của vợ chồng ông Trần Duy Phương.
Ở tỉnh Gia Lai đang bị hỏng dừng đỗ bên lề đường quốc lộ 14, Thắng dừng xe quan sát cảnh giới.
Để Đắc lên ô tô lấy trộm túi sách bên trong có 170 triệu đồng, Đắc đưa cho Thắng 70 triệu đồng rồi nhanh chân tẩu thoát.
Chỉ sau hơn 17 giờ đồng hồ tiếp nhận tin báo, công an thành phố Gia Nghĩa đã phối hợp với công an xã Phước Hòa.
Công an huyện Phú Giáo, tỉnh Bình Dương bắt giữ hai đối tượng khi đang lẩn trốn trên địa bàn, thu giữ 170 triệu đồng cùng nhiều tang vật có liên quan.
Chiều nay, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã đến thăm và chúc mừng cán bộ chiến sĩ phòng cảnh vệ miền Trung.
Nhân dịp kỷ niệm 5 năm ngày thành lập đơn vị, cùng đi có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Được thành lập vào tháng 6 năm 2017, Phòng Cảnh vệ miền Trung phụ trách 11 tỉnh thành khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Trong 5 năm qua, đơn vị đã xây dựng hàng trăm kế hoạch, phương án, chủ động phối hợp với các đơn vị.
Triển khai bảo vệ an toàn tuyệt đối trên 793 các cuộc hoạt động của lãnh đạo Đảng, nhà nước.
Trong đó có 162 cuộc của lãnh đạo chủ chốt, 23 đoàn khách quốc tế.
Có chế độ cảnh vệ và bốn sự kiện đặc biệt quan trọng do Đảng, Nhà nước tổ chức.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc khẳng định việc thành lập phòng cảnh vệ miền Trung.
Đã cho thấy tầm nhìn chiến lược của Bộ Công an đối với một khu vực đặc biệt quan trọng.
Chủ tịch nước ghi nhận và đánh giá cao những thành tích của phòng cảnh vệ miền Trung trong 5 năm qua.
Dịp này, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc và Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm đã tặng hoa và quà.
Để chúc mừng động viên cán bộ chiến sĩ phòng cảnh vệ miền Trung tiếp tục nỗ lực triển khai tổ chức thực hiện.
Tốt công tác cảnh vệ tại các tỉnh miền Trung Tây Nguyên, đạt kết quả cao nhất.
Xứng đáng với sự tin cậy của lãnh đạo Đảng, nhà nước, lãnh đạo Bộ Công an.
Chiều nay tại Hà Nội, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an có buổi tiếp ngài Todd Robinson.
Trợ lý Ngoại trưởng Hoa Kỳ đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, hai bên đều khẳng định gần 3 thập kỷ kể từ khi bình thường hóa quan hệ ngoại giao.
Việt Nam Hoa Kỳ đã trở thành đối tác toàn diện ở cả ba bình diện song phương, khu vực và quốc tế.
Trên cơ sở tôn trọng độc lập, chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ, thể chế chính trị của nhau.
Vì hòa bình, ổn định, hợp tác và thịnh vượng ở khu vực.
Trong đó các đơn vị chức năng của Bộ Công an và cơ quan phòng chống ma túy và thực thi pháp luật quốc tế.
Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ INL cũng đã tích cực thiết lập và triển khai nhiều cơ chế hợp tác hiệu quả.
Thời gian tới, hai bên đều thống nhất tăng cường hợp tác, nâng cao năng lực thực thi pháp luật.
Việt Nam đề nghị Hoa Kỳ dành sự quan tâm, chú trọng cung cấp các hỗ trợ thực chất.
Hiệu quả cho Bộ Công an Việt Nam về cơ sở vật chất, phương tiện, thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ.
Phòng chống tội phạm xuyên quốc gia, đặc biệt là tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Tội phạm ma túy, tội phạm môi trường.
Cũng trong chiều nay, tại trụ sở Cục Đối ngoại Bộ Công an đã diễn ra lễ tiếp nhận trang thiết bị y tế.
Phòng chống dịch COVID-19. Sự buổi lễ có Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại lễ tiếp nhận, ngài Todd Robinson, trợ lý Ngoại trưởng Hoa Kỳ cùng đại diện cơ quan phòng chống ma túy.
Và thực thi pháp luật quốc tế Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ ILN đã trao gói thiết bị y tế phòng chống dịch COVID-19.
Máy thở, bình oxy, trang phục phòng chống dịch cho các bệnh viện, cơ sở y tế của Bộ Công an.
Trân trọng cảm ơn thiện trí hợp tác và sự hỗ trợ của cơ quan phòng chống ma túy và thực thi pháp luật quốc tế.
Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ trong lĩnh vực phòng chống dịch, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc cho biết.
Bộ Công an sẽ tiến hành phân bổ các trang thiết bị này về các bệnh viện, đảm bảo sử dụng hiệu quả, đúng mục đích.
Thưa quý vị, công tác giáo dục cải tạo, lao động, dạy nghề đối với phạm nhân là nội dung trọng tâm.
Xuyên suốt trong công tác thi hành án phạt tù là trách nhiệm của các trại giam nhằm chuẩn bị cho phạm nhân.
Về tâm lý, kỹ năng, thái độ để chuẩn bị tái hòa nhập cộng đồng.
Tuy nhiên, thời gian qua, công tác tổ chức lao động, hướng nghiệp, dạy nghề cho phạm nhân còn gặp không ít khó khăn vướng mắc.
Đòi hỏi phải có cơ chế mới, tạo điều kiện thuận lợi, thu hút các tổ chức cá nhân hợp tác với trại giam thực hiện.
Bởi vậy, việc ban hành nghị quyết thí điểm tổ chức lao động, hướng nghiệp, dạy nghề cho phạm nhân ngoài trại giam.
Có ý nghĩa quan trọng nhằm nâng cao hiệu quả công tác giáo dục, cải tạo phạm nhân.
Tạo điều kiện để phạm nhân được lao động hướng nghiệp, học nghề phù hợp, chuẩn bị tái hòa nhập cộng đồng.
Hạn chế nguy cơ tái phạm tội, vươn lên từ những lầm lỡ.
Trại giam Ninh Khánh, Bộ Công an.
Những lớp dạy nghề cho phạm nhân như thế này được tổ chức hàng năm.
Đến nay, hơn 420 nữ phạm nhân đã được học nghề may công nghiệp trong thời gian chấp hành án.
Nhiều phạm nhân tin tưởng sau khi hết án trở về, bằng nghề đã học có thể có cơ hội tìm kiếm việc làm, tạo dựng cuộc sống.
Rất nhiều trong số đó cũng mong muốn tiếp tục được học thêm những nghề mới với yêu cầu kỹ thuật cao hơn.
Tôi thì nghề may của tôi.
Ngoài xã hội là tôi cũng có kinh nghiệm rồi.
Và trong đây tôi lại được trau dồi thêm kinh nghiệm nữa.
Sau này cũng hy vọng là ra xã hội sẽ có một cái vững chắc hơn trong cái nghề may này.
Tất cả các ngành nghề mà chúng tôi được tổ chức lao động.
Thì hầu hết thì chủ yếu là những cái ngành nghề thủ công nhỏ lẻ.
Gia công thì không ổn định.
Do vậy mà sau khi chấp hành xong án phạt tù.
Thì bản thân tôi cũng như là tất cả các phạm nhân khác.
Sẽ gặp rất nhiều khó khăn trong việc tìm kiếm việc làm.
Cũng như là ổn định cuộc sống đối với các ngành nghề này.
Và nguyện vọng của bản thân tôi thì rất là mong muốn.
Được tổ chức lao động ngoài trại để có thể tiếp cận được với những các ngành nghề mới.
Mặc dù rất cố gắng, nhưng hiện nay tại các trại giam.
Công tác tổ chức lao động, hướng nghiệp, dạy nghề cho phạm nhân.
Gặp không ít khó khăn, vướng mắc.
Ngành nghề lao động, việc làm cho phạm nhân.
Chủ yếu là các ngành nghề đơn giản.
Yêu cầu về trình độ, kỹ năng lao động thấp.
Khó đáp ứng yêu cầu, trình độ của thị trường lao động ngoài xã hội.
Trong khi số lượng phạm nhân chấp hành xong án phạt tù.
Trong độ tuổi từ 18 đến 45 chiếm tỷ lệ rất cao.
Trung bình 86,41% trên tổng số phạm nhân chấp hành xong án phạt tù hàng năm.
Rất mong muốn được tổ chức sản xuất lao động ngoài trạm.
Để chúng tôi có thể tiếp cận được nhiều với ngành nghề mới.
Nghề phổ thông và nghề mà xã hội đang rất thiếu nhân công lao động.
Để sau khi hết thời hạn chấp hành án phạt tù trở về.
Chúng tôi dễ dàng tìm kiếm việc làm.
Ổn định cuộc sống và hòa nhập cộng đồng.
Hiện nay cái việc tổ chức lao động hướng nghiệp dạy nghề.
Cho phạm nhân trong quá trình chấp hành án tại trại giam.
Cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Đặc biệt là cái hệ thống nhà xưởng cũng như là cơ sở vật chất.
Để cho phạm nhân tham gia lao động hết sức là chật chội.
Đặc biệt là trong cái giai đoạn hiện nay thì cái.
Tìm kiếm việc làm cho phạm nhân cũng gặp không ít khó khăn.
Các cái công việc nhỏ lẻ.
Mà các doanh nghiệp có thể.
Đáp ứng vào trong này.
Chúng tôi cũng tìm tòi hết sức là khó khăn.
Trên cái địa bàn của tỉnh Ninh Bình.
Trong cái giai đoạn vừa qua thì.
Nhất là cái tình hình dịch bệnh.
Thì cái công việc mà tìm kiếm cho phạm nhân lao động.
Là một cái vấn đề.
Chúng tôi hết sức trăn trở trong thời gian vừa qua.
Để tháo gỡ khó khăn.
Nhiều trại giam có nhu cầu thu hút doanh nghiệp.
Cá nhân hợp tác để tổ chức lao động.
Dạy nghề cho phạm nhân.
Mở rộng ngành nghề liên quan đến công nghệ máy móc.
Tạo cơ hội cho phạm nhân tìm kiếm việc làm phù hợp.
Sau khi chấp hành xong án phạt tù.
Tuy nhiên, sau một thời gian triển khai.
Việc các phạm nhân thôi không lao động.
Tại các điểm lao động ngoài trại giam.
Khiến doanh nghiệp gặp nhiều khó khăn.
Có nơi phải cắt giảm quy mô sản xuất.
Do không tìm kiếm được lao động thay thế.
Bởi vậy, theo nhiều doanh nghiệp.
Cần phải có một hành lang pháp lý rõ ràng.
Một cơ chế mới để tổ chức cá nhân hợp tác.
Một cách lâu dài, hiệu quả hơn.
Từ năm mà chúng tôi mà sử dụng phạm.
Đến cái năm mà khi mà rút đi.
Tất cả các cái công việc là rất là tốt.
Không có một phạm nhân nào vi phạm hay là cái gì cả.
Sau đấy nữa là cái chủ trương Đảng, Nhà nước rút Phạm về.
Cũng là một cái rất khó khăn cho doanh nghiệp.
Cái lúc đấy là đang sản xuất bình thường.
Tự nhiên rút hết lao động đi.
Là một cái vấn đề rất khó khăn cho chúng tôi.
Vậy là bây giờ cái ngành lao động là chân tay là.
Rất là khó khăn lao động, rất là mong muốn.
Làm sao là có những cái.
Chính sách để cho phạm nhân ra.
Cùng với doanh nghiệp.
Kết nối lại cái việc sản xuất.
Doanh nghiệp chúng tôi rất là mong muốn.
Là được tiếp tục hợp tác với trại giam.
Để tiếp tục sử dụng phạm nhân trong thời gian sắp tới.
Đối với doanh nghiệp đó là có một cái lực lượng.
Lao động ổn định đều đối với phạm nhân.
Thì tôi thì cũng là một trong những đơn vị sản xuất.
Cũng đồng thời là một đơn vị hướng dẫn.
Định hướng nghề nghiệp cho phạm nhân.
Cũng mong là có thể được hợp tác.
Với trại giam để mà cùng nhau.
Để đào tạo hướng nghiệp cho phạm nhân.
Sau khi mà mãn hạn có thể tái hòa nhập cộng đồng.
Một cách dễ dàng hơn.
Việc ban hành nghị quyết thí điểm tổ chức lao động.
Hướng nghiệp dạy nghề cho phạm nhân ngoài trại giam.
Ngoài việc tháo gỡ những khó khăn vướng mắc.
Và nâng cao hiệu quả công tác giáo dục.
Cải tạo phạm nhân, tạo điều kiện để phạm nhân.
Được lao động, hướng nghiệp, học nghề phù hợp.
Tăng khả năng thích ứng khi tái hòa nhập cộng đồng.
Hạn chế nguy cơ tái phạm tội.
Đồng thời tạo cơ chế thu hút.
Huy động nguồn lực xã hội.
Tham gia công tác thi hành án hình sự.
Theo định hướng cải cách tư pháp.
Trong thời gian vừa qua.
Thì trại giam đã có cái phối hợp.
Với các tổ chức, với các cá nhân.
Và các doanh nghiệp để thực hiện.
Lao động hướng nghiệp dạy nghề cho phạm nhân.
Tuy nhiên thì cái phạm nhân.
Chỉ thực hiện được những cái công việc là.
Thủ công, thô sơ.
Và thậm chí là những cái ngành nghề.
Nó có mang tính chất thời vụ.
Và các tổ chức cá nhân doanh nghiệp này.
Họ cũng chỉ phối hợp.
Với trại giam trong một cái chừng mực.
Nào đó và cái thời hạn cũng rất là ngắn.
Tại vì khó khăn để cho họ là.
Đầu tư lâu dài.
Vì vậy là cái nghị quyết này.
Để có một cái tính pháp lý.
Để cho các tổ chức cá nhân và doanh nghiệp.
Có một cái hành lang để đầu tư.
Cơ sở vật chất cũng như hạ tầng.
Và đặc biệt là đào tạo những cái ngành nghề.
Có tính là lâu dài.
Và nó sát.
Với cái thực tiễn trong cuộc sống.
Chính phủ nhận thấy.
Việc đề xuất Quốc hội.
Ban hành nghị quyết thí điểm mô hình.
Tổ chức lao động hướng nghiệp dạy nghề.
Cho phạm nhân ngoài trại giam.
Để tạo cơ sở pháp lý thống nhất.
Tổ chức lao động hướng nghiệp dạy nghề.
Cho phạm nhân trong tình hiện nay.
Là rất cần thiết.
Tạo cơ sở pháp lý để thống nhất.
Tổ chức lao động hướng nghiệp dạy nghề.
Cho phạm nhân ngoài trại giam.
Tháo gỡ những khó khăn vướng mắc.
Cho các trại giam trong công tác tổ chức lao động hướng nghiệp.
Dạy nghề cho phạm nhân trong giai đoạn hiện nay, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ công tác thi hành án phạt tù.
Công tác chuẩn bị tái hòa nhập cộng đồng cho người chấp hành xong án phạt tù trong thời gian tới.
Theo thống kê, trong số phạm nhân hiện đang chấp hành án phạt tù, có tới 67% mới chỉ học hết cấp 1, cấp 2.
Cá biệt có 4,7 không biết chữ, 54% trước khi phạm tội không có nghề nghiệp hoặc lao động tự do.
Do đó, nếu không tổ chức tốt việc lao động hướng nghiệp, dạy nghề cho phạm nhân.
Thì sẽ rất khó khăn với họ trong tìm kiếm việc làm khi tái hòa nhập cộng đồng.
Và dễ rơi vào tâm lý mặc cảm, tự ti và nguy cơ tái phạm tội sẽ rất lớn.
Căn cứ kết quả điều tra xác minh vụ việc có dấu hiệu vi phạm trong công tác xây dựng ngân hàng câu hỏi.
Và ra đề thi môn sinh học kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2021.
Hôm nay, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Theo đó, khởi tố bị can, ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Phạm Thị My.
Sinh năm 1963, nguyên giáo viên Đại học Sư phạm Hà Nội và khởi tố bị can, áp dụng biện pháp ngăn chặn.
Cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Bùi Văn Sâm, sinh năm 1949, nguyên giáo viên Đại học Sư phạm Hà Nội.
Cùng về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Sau khi được Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an.
Đã thực hiện quyết định và các lệnh nêu trên đối với bị can Phạm Thị My và Bùi Văn Sâm.
Hiện cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đang tiến hành điều tra làm rõ sai phạm của bị can.
Và trách nhiệm của những người có liên quan theo quy định của pháp luật.
Vì mâu thuẫn cự cãi trong lúc nhậu, đối tượng Ngô Việt Em sinh năm 1963.
ngụ khóm 2 phường 7 thành phố Bạc Liêu đã dùng dao đâm bạn mình trọng thương.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bạc Liêu vừa phê chuẩn quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can.
Và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Ngô Việt Em để điều tra làm rõ về hành vi giết người.
Trước đó vào khoảng 20 h ngày 2 tháng 6, đối tượng Ngô Việt Em trong lúc nhậu.
Cùng với một số người đã xảy ra mâu thuẫn.
Đối tượng Em dùng dao đâm nhiều nhát vào vùng ngực khiến nạn nhân bị thương nặng.
Phải đưa đi cấp cứu và sau đó bỏ trốn khỏi địa phương.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, dạng sáng ngày 4 tháng 6, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bạc Liêu.
Nhanh chóng bắt khẩn cấp đối tượng Ngô Việt Em khi đối tượng đang lẩn trốn tại một nhà nghỉ.
Trên địa bàn phường Hưng Lợi, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Hiện vụ án đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra xử lý.